các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Dư luận quan tâm không chỉ vì người bị tạm giữ hình sự từng là một thiếu tướng, cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng.
Mà còn bởi cơ quan đang chủ trì thực hiện các thủ tục tố tụng vụ án là Công an tỉnh Quảng Ninh.
Nơi Thiếu tướng Đinh Văn Nơi vừa nhậm chức giám đốc.
Theo cáo trạng, năm 2005, Trương Xuân Đức, 53 tuổi, trú tại phường Đằng Hải, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Thuê dịch vụ thành lập công ty cổ phần Khánh Dung để hoạt động mua bán trái phép hóa đơn kiếm lời.
Năm 2007, Trương Xuân Đức kết hôn với Nguyễn Thị Ngọc Anh, 45 tuổi, cùng vợ quản lý, điều hành công ty cổ phần Khánh Dung.
Hoạt động mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Ngọc Anh có vai trò là kế toán trưởng của công ty và được Đức giao nhiệm vụ quản lý bộ phận kế toán kê khai báo cáo thuế.
Hợp thức hóa số hóa đơn và làm các thủ tục thành lập các công ty để hoạt động mua bán trái phép hóa đơn.
Từ năm 2014 đến năm 2017.
Vợ chồng Đức đã sử dụng căn cước công dân của cả hai và chứng minh thư nhân dân.
Căn cước công dân của các cá nhân là người thân, người quen, bạn bè hoặc nhân viên làm thuê.
Để thành lập thêm các công ty hoạt động mua bán trái phép hóa đơn kiếm lời.
Với phương thức này, từ năm 2005 đến khi bị bắt giữ.
Trương Xuân Đức cùng vợ đã thành lập, quản lý, điều hành 26 công ty để mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Trong đó, kết quả điều tra xác định.
Từ tháng 3 năm 2013 đến tháng 5 năm hai nghìn.
Tại địa bàn các thành phố Hải Phòng, Hà Nội, Hải Dương và Quảng Ninh.
Vợ chồng Đức Ngọc Anh đã mua bán 15.674 hóa đơn.
Thu lợi bất chính lên đến 41,2 tỷ đồng.
Theo cáo trạng, khoảng tháng 10 năm 2022.
Vợ chồng Đức biết tin Trương Văn Nam là cháu của Đức.
Bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh bắt.
Khám xét liên quan đến hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
đồng thời vợ chồng đước đã mua bán trái phép hóa đơn
Xác minh về công ty của vợ chồng Đức quản lý điều hành.
Do lo sợ bị xử lý liên quan.
Đức đã bỏ trốn và chỉ đạo vợ đến gặp cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng Đỗ Hữu Ca.
Đã nghỉ hưu, là người có mối quan hệ thân thiết với Đức để nhờ chạy tội.
Sau đó, Ngọc Anh đến nhà ông Đỗ Hữu Ca tại xã Kênh Giang, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Thông báo về việc Trương Văn Nam bị bắt.
Và công an tỉnh Quảng Ninh đang thu thập hồ sơ liên quan đến công ty Thái Bình Dương.
Mà Đức và Ngọc Anh quản lý, điều hành hoạt động mua bán trái phép hóa đơn.
Ngọc Anh nhờ ông ca tìm hiểu, tác động chạy án cho Đức không bị công an tỉnh Quảng Ninh xử lý hình sự.
Mọi chi phí sẽ chuẩn bị theo yêu cầu của ông ca.
Qua trao đổi được biết, doanh số bán ra của công ty Thái Bình Dương là khoảng 200 tỷ đồng.
Mặc dù không làm việc gì để lo chạy tội cho Đức.
Song ông Đỗ Hữu Ca vẫn bảo vợ chồng Ngọc Anh phải chuẩn bị số tiền là 10% doanh thu bán ra của công ty Thái Bình Dương.
Tương đương 20 tỷ đồng và một số tiền tiêu cực phí khác để lo chạy tội.
Từ cuối tháng 10 năm 2022 đến khoảng tháng 12 năm hai nghìn hai mươi ba.
Vợ chồng Đức đã 4 lần đến gặp và đưa tổng cộng 35 tỷ đồng cho ông Đỗ Hữu Ca.
Tại nhà ở thôn Trại Trên, Đồng Phản, xã Kinh Giang, huyện Thủy Nguyên.
Lần đầu vào ngày 31 tháng 10, Đức rút 8 tỷ đồng từ tài khoản cá nhân và vay của một người bạn 2 tỷ đồng.
Sau đó, cầm số tiền trên đựng trong hai túi du lịch, tối màu đi taxi về thành phố Thái Bình gặp bạn nhờ chuyển cho Ngọc Anh.
Ngọc Anh sau đó mang đến phòng khách nhà ông Đỗ Hữu Ca.
Khi gặp, Ngọc Anh nói chỉ chuẩn bị được 10 tỷ đồng, nhờ ông ca giúp chạy tội cho Đức và được ca đồng ý.
Sau đó Ngọc Anh để lại tiền và ra về.
Khoảng một tuần sau, nhiều lần qua hỏi ông ca về việc lo chạy án nhưng nhận được trả lời chưa thấy thông tin gì.
Từ phía cơ quan điều tra công an tỉnh Quảng Ninh nên Đức lo lắng.
Về nhà lấy tiếp 5 tỷ đồng rồi trực tiếp mang đến nhà ông ca, tiếp tục nhờ chạy án và được ông ca đồng ý.
Lần thứ ba vào ngày 11 tháng 1, thời điểm này mặc dù đã hai lần đưa tiền cho ông ca.
Nhưng cơ quan điều tra vẫn tiếp tục thu thập hồ sơ liên quan đến các công ty của mình.
Nên vợ chồng Đức quyết định rút thêm 15 tỷ đồng từ ngân hàng.
Để đưa cho cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng.
Lo chạy tội.
Xe ngân hàng sau đó đã được đưa Ngọc Anh đến nhà ông ca.
Nhân viên ngân hàng này còn giúp Ngọc Anh xách hai bao tiền để vào trong phòng khách nhà ông ca.
Sau đó đi về.
Ngọc Anh nói đã mang đến 15 tỷ và đưa cho ông ca xem bản chụp tới công văn.
Của cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh thu thập hồ sơ liên quan đến các công ty của Trương Xuân Đức.
Tại cơ quan thuế để ông ca lo chạy tội cho đúng.
Ông ca bảo Ngọc Anh cứ đi về đi, để ông lo việc này.
Lần thứ tư là vào ngày 1 tháng 12.
Thời điểm ngay sau khi cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh tiếp nhận hồ sơ.
Liên quan đến các công ty của vợ chồng Đức tại cơ quan thuế.
Thấy việc chạy án chưa có kết quả.
Nên Đức chỉ đạo Ngọc Anh tiếp tục mang thêm 5 tỷ đồng đến nhà đưa cho ông Đỗ Hữu Ca.
Khi gặp, Ngọc Anh nói đưa thêm 5 tỷ đồng.
Nhờ ông ca chạy tội giúp Đức vì tình hình quá nguy cấp.
Sau khi nghe Ngọc Anh cho biết Đức vẫn đang lẩn trốn.
ông ca đã nói chuyện với ông ca về tình hình quá nguy cấp
Qua điện thoại của Ngọc Anh với Đức.
Qua điện thoại, ông ca bảo Đức về gặp mình.
Hôm sau, vợ chồng Đức đến gặp hỏi về kết quả chạy án.
Nhưng ông ca vẫn nói chưa nắm được thông tin gì từ phía công an tỉnh Quảng Ninh.
Và bảo Đức về nhà ông ca ở một thời gian để tiện trao đổi công việc.
Nhưng Đức từ chối.
Sau 4 lần đưa tiền chạy tội nhưng vẫn không có kết quả phản hồi.
Gần trước Tết Nguyên đán năm 2024.
Đức lại cùng vợ đến nhà ông ca tại xã Kênh Giang, huyện Thủy Nguyên.
để hỏi về tình hình quá nguy cấp
Kết quả chạy án.
Tại đây, ông ca nói đã lo xong việc ở công an Hải Phòng.
Còn ở công an tỉnh Quảng Ninh thì đã nhờ người tên Giang.
Là người có mối quan hệ rộng trong lực lượng công an lo xong việc.
Nếu cần, ông ca sẽ bố trí cho sang Quảng Ninh gặp người đàn ông tên Giang.
Đồng thời bảo Đức cứ yên tâm về nhà ăn Tết, không phải lo lắng.
Vì nể nang ông ca nên Đức và Ngọc Anh không sang Quảng Ninh gặp ông Giang.
Đồng thời tin tưởng ông ca đã lo chạy án xong.
đức không bỏ chạy
Trốn nữa mà quay về Hải Phòng ăn Tết.
Sinh hoạt bình thường cùng gia đình.
Đến ngày 3 tháng 2 năm 2000.
Trương Xuân Đức bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Bắt giữ về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Sau khi chồng bị bắt.
Ngọc Anh đến nhà ông ca hỏi về việc đã lo chạy tội rồi.
Mà chồng mình vẫn bị bắt và xin lại số tiền 35 tỷ đồng.
Nhưng ông ca không trả lại tiền.
Còn mắng và đuổi Ngọc Anh về.
Ngày 7 tháng 2.
Ngọc Anh bị cơ quan điều tra bắt giữ.
Về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Đến ngày 18 tháng 2 năm 2023.
Ông Đỗ Hữu Ca.
Bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng.
Khi bắt giữ khẩn cấp ông Đỗ Hữu Ca.
Cơ quan công an đã khám xét chỗ ở của ông ca.
Ở hai địa chỉ.
Tạm giữ nhiều đồ vật, tài sản là tiền Việt Nam đồng và ngoại tệ.
Trang sức vàng.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Về nguồn gốc số tài sản trên.
Ông Đỗ Hữu Ca.
Khai rằng số đồ vật tài sản trên.
Có được thông qua việc tiết kiệm từ lương.
Trong quá trình công tác trong lực lượng công an.
Do bố mẹ để lại.
Từ nguồn là quà lễ, Tết của các đơn vị.
Và từ việc kinh doanh dự án.
Bất động sản của cá nhân ông ca và vợ.
Tuy nhiên, theo cơ quan điều tra.
Nguồn thu từ các hoạt động kinh doanh.
Bất động sản trên không được vợ chồng.
Ông ca kê khai thuế thu nhập cá nhân.
Với cơ quan thuế.
Xác minh của cơ quan điều tra.
Cũng cho thấy.
Mặc dù những tài sản trên không liên quan.
Đến hành vi phạm tội của Đỗ Hữu Ca.
Và các bị can trong vụ án.
Nhưng việc vợ chồng ông Đỗ Hữu Ca.
Không thực hiện kê khai đóng thuế thu nhập cá nhân.
Về các hoạt động đầu tư kinh doanh dự án.
Bất động sản.
Liên quan đến những tài sản trên.
Cần phải được tiếp tục xác minh làm rõ.
ngày hai mươi bốn tháng mười một
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã tách hành vi không kê khai.
Nộp thuế thu nhập cá nhân.
Của vợ chồng ông ca và toàn bộ đồ vật.
Tài sản tạm giữ.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của bị can Đỗ Hữu Ca.
Để kiểm tra, xác minh, xem xét, xử lý sau.
Trước đó, ngày 3 tháng 2.
Ông trùm buôn bán hóa đơn.
Trương Xuân Đức bị công an tỉnh Quảng Ninh.
Bắt giữ về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Sau khi chồng bị bắt.
Vào ngày 7 tháng 2 năm 2023.
Nguyễn Thị Ngọc Anh.
Sinh năm 1979.
Bị bắt giữ về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Đến ngày 18 tháng 2.
Ông Đỗ Hữu Ca bị công an tỉnh Quảng Ninh.
Khởi tố bắt tạm giam về tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, cựu giám đốc công an Hải Phòng.
Đỗ Hữu Ca đã 4 lần nhận tiền của vợ chồng Đức.
Với tổng số tiền là 35 tỷ đồng.
Với lời hứa chạy án cho vợ chồng Đức.
Tuy nhiên, bị can ca đã không thực hiện lời hứa.
Và giữ lại số tiền đó.
Sau khi bị bắt giữ.
Bị can ca đã nộp lại số tiền trên.
Cho cơ quan công an.
Với những hành vi trên.
Viện kiểm sát nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Đã truy tố bị can Ca về tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Liên quan đến 35 tỷ đồng chạy án.
Ông Đỗ Hữu Ca, cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng.
Khẳng định không nhận tiền.
Nhưng đối tượng chạy án cứ để tiền lại trong nhà.
Tổng cộng 4 lần.
Ông Đỗ Hữu Ca thừa nhận.
Bị can Ngọc Anh có đến gặp ông.
Tại nhà riêng ở Kênh Giang.
huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Nói bị điều tra về các công ty mà chồng bị can.
Quản lý, đồng thời nhờ ông ca.
Dù vậy, ông ca không thừa nhận việc nhận tiền trên.
Để chạy tội cho Đức.
Mà khai rằng số tiền này là do Ngọc Anh.
Chủ động mang đến để vào trong phòng khách.
Và phòng ngủ ở tầng một.
Ông Ca khai bản thân đã nghỉ hưu nhiều năm.
Các mối quan hệ không còn nhiều.
Không còn khả năng chạy tội cho Đức.
Và cũng không tác động sử dụng tiền trên.
Để chạy tội cho Đức.
Đối với người đàn ông tên Giang.
Ông Đỗ Hữu Ca khai có quen biết.
Với một người tên Giang.
Công tác tại công an thành phố.
Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Nhưng người này cũng đã nghỉ hưu.
Ông Ca và ông Giang thỉnh thoảng liên lạc.
Gặp gỡ nhưng chưa bao giờ đưa tiền.
Hay tác động nhờ ông Giang.
Chạy tội cho Đức.
Vào thời gian trước Tết Nguyên đán năm 2024.
Khoảng một tháng.
Ông Đỗ Hữu Ca và ông Giang có gặp gỡ.
Ăn uống với nhau tại Hải Phòng.
Nhưng chỉ nói chuyện cuộc sống gia đình.
Không nhờ vào chạy án cho Trương Xuân Đức.
Tuy nhiên, theo cáo buộc.
Từ tháng 10 đến tháng 12 năm 2022.
Ngọc Anh đã bốn lần.
Đưa tiền tại nhà riêng cho ông Đỗ Hữu Ca.
Trong đó lần thứ nhất là 10 tỷ đồng.
Lần thứ hai là 5 tỷ đồng.
Lần thứ ba là 15 tỷ đồng.
Và lần cuối cùng là 5 tỷ đồng.
Ngoài ra, trong quá trình đưa tiền.
Nhờ ông ca chạy tội.
Đức còn bảo con trai nhiều lần đến nhà riêng của ông ca.
Để hỏi han tình hình.
Nhưng tất cả các lần.
Ông Đỗ Hữu Ca đều trả lời đang lo việc.
Cứ bình tĩnh yên tâm.
Người con trai của Đức khai trong các lần đến gặp ông ca.
Có lần người này mang theo bản chụp.
Tới công văn của cơ quan.
An ninh điều tra thu thập hồ sơ.
Liên quan đến các công ty của Đức.
Để ông ca xem lo cho Đức.
Theo cáo trạng.
Dù đã đưa tiền.
Cơ quan an ninh điều tra tỉnh Quảng Ninh.
Vẫn điều tra xác minh các công ty của Trương Xuân Đức.
Đến ngày 3 tháng 2 năm 2000.
Trương Xuân Đức bị bắt giữ.
Về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Sau khi Đức bị bắt.
Bị can Ngọc Anh đã tìm đến nhà ông ca.
Rồi xin lại 35 tỷ đồng.
Tuy nhiên, ông ca không trả lại tiền.
Và đuổi Ngọc Anh về.
Tiếp đó đến ngày 7 tháng 2.
Ngọc Anh bị bắt giữ.
Đến ngày 18 tháng 2 năm 2000.
Ông Đỗ Hữu Ca bị cơ quan an ninh điều tra.
Công an tỉnh Quảng Ninh khởi tố.
Bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tòa án nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Vừa có quyết định số 20 2024.
Đưa vụ án hình sự.
Liên quan đến các tội trốn thuế.
Mua bán trái phép hóa đơn.
Chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đưa nhận hối lộ.
Xét xử sơ thẩm công khai.
Thời gian xét xử trong 3 ngày.
Mùng 10, 11 và 12 tháng 4 năm 2024.
Tại Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Ở khu đô thị Cao Xanh.
Hà Khánh B, phường Cao Xanh.
Thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Trong số 13 bị can.
Bị Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Đưa ra xét xử sơ thẩm công khai.
Có bị cáo Đỗ Hữu Ca.
Cựu giám đốc công an Hải Phòng.
Bị cáo Đỗ Hữu Ca bị truy tố về tội danh.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Được quy định tại điểm A.
khoảng 4 điều 354 Bộ luật hình sự.
Với tội danh bị truy tố.
Bị cáo Đỗ Hữu Ca đối diện với.
Khung hình phạt được quy định.
Từ 12 đến 20 năm tù hoặc chung thân.